Thưa quý vị, Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, chiều qua lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thêm một thi thể nạn nhân.
Bị mất tích trong vụ sạt lở tại nhà máy thủy điện Rào Trăng Ba, xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Như vậy, tính đến nay đã có 6 thi thể được tìm thấy trong tổng số 17 công nhân bị mất tích trong vụ sạt lở đất vào ngày 12 tháng 10.
Vẫn còn 11 thi thể chưa được phát hiện.
Thi thể được tìm thấy tại lòng suối Rào Trăng vào lúc 16 h 30 phút ngày 22 tháng 11.
Điều này cho thấy phương án nắn dòng suối Rào Trăng đạt được hiệu quả.
Ngoài ra, các cán bộ chiến sĩ tham gia cứu hộ cũng tìm thấy được các vật dụng trong nhà nghỉ công nhân.
Nhà máy thủy điện Rào Trăng Ba và một số vật dụng cá nhân như áo quần, chiếu, dép, xe máy, v v.
Ngày hôm nay 23 tháng 11, các lực lượng cứu hộ sẽ đẩy nhanh tiến độ tìm kiếm thi thể nạn nhân dưới lòng sông theo phương án đảo ngói.
Lực lượng cứu hộ chia thành hai mũi, một mũi tìm kiếm từ phía thượng lưu về hạ lưu và một mũi tìm kiếm theo hướng ngược lại.